Ubnd tp Hà Nội vừa có công điện hỏa tốc yêu cầu toàn thành phố thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống covid mười chín.
Đáng chú ý là mở rộng đối tượng xét nghiệm virus SARS-CoV-2, không chỉ tập trung vào người có dịch tễ đi về từ vùng dịch.
Khẩn trương xét nghiệm cho người về từ Đà Nẵng và hoàn thành trong ngày 20 tháng 8.
Công điện nêu rõ, các cơ sở y tế tiếp tục thực hiện nghiêm việc sàng lọc, phân luồng bệnh nhân khi đến khám chữa bệnh.
Mở rộng đối tượng xét nghiệm virus SARS-CoV-2 khi có biểu hiện ho, sốt, khó thở, không rõ nguyên nhân, bệnh nhân nặng, viêm phổi.
Kể cả những trường hợp không đi về từ vùng dịch.
Khẩn trương xét nghiệm cho người về từ Đà Nẵng, hoàn thành trong ngày 20 tháng 8 và thông báo kết quả xét nghiệm cho người dân.
Tiếp tục quyết liệt công tác truyền thông, vận động người dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, không tập trung quá 30 người tại nơi công cộng.
Các nhà hàng, quán ăn thực hiện giãn cách chỗ ngồi tối thiểu là 1 mét, bắt đầu từ 0 giờ ngày 19 tháng 8.